Hôm nay phổ biến ở mức từ 32 đến 35 độ. Mưa rông xảy ra chủ yếu vào khoảng chiều và đêm ở diện rải rác cho khu vực.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh sẽ vẫn khiến cho hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Duy trì trạng thái nhiều mây và mưa nhiều, có nơi còn xảy ra mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngày hôm nay nhiệt độ không cao, phổ biến trong ngưỡng từ 29 đến 32 độ cho Tây Nguyên và 30 đến 33 độ cho khu vực Nam Bộ.
Trên biển trong ngày hôm nay.
Hội tụ nhiệt đới duy trì trục qua khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa sẽ làm cho khu vực này.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, giật cấp 6, thời tiết có mưa rào và rông dài rác.
Làm cho tầm nhìn giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực có mưa rào và rông rải rác với sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét, tình trạng biển động.
Sang đến ngày mai, giải hội tụ nhiệt đới có xu hướng hoạt động mạnh trở lại và nối với vùng thấp hoạt động.
Ở ngay trên khu vực phía đông nam của đảo Hải Nam Trung Quốc, có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và di chuyển về phía vịnh Bắc Bộ.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực này cần chú ý tích cực theo dõi các bản tin cảnh báo.
Để có thể cập nhật thông tin và có phương án tránh trú an toàn.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.